Những chia sẻ chân thành, gần gũi thể hiện sự quan tâm của người đứng đầu chính phủ.
Lắng nghe, tiếp thu các ý kiến, tiếp tục xây dựng, hoàn thiện các chính sách để phụ nữ ngày càng.
Phát huy, khẳng định vai trò quan trọng của mình trong đời sống kinh tế xã hội.
Thông điệp đó cũng đang lan tỏa tới các cấp ban ngành trong xã hội bằng nhiều cách làm sáng tạo.
Cụ thể và thiết thực. Mô hình tiết kiệm từ rác thải, mua bò sinh sản giúp hội viên phụ nữ thoát.
Nghèo ở xã Hương Vĩ, huyện Yên Thế, Bắc Giang là một trong những sáng kiến như vậy.
Gia đình bà Trần Thị Hìu, thôn Hồ Tiến, xã Hương Vĩ có hoàn cảnh khó khăn, chồng mất từ năm 2004.
Bà sinh được 5 người con thì cả năm đều bị mắc bệnh hiểm nghèo, đến nay hai người con đã mất.
Hai người không thể sinh hoạt bình thường. Kinh tế gia đình chỉ dựa vào bà và đồng lương giáo viên.
Ít ỏi của cô con gái út sống trong ngôi nhà đại đoàn kết. Đã ngoài 60 tuổi nhưng hàng ngày bà vẫn.
Phải tự mình chăm sóc.
Từng bữa ăn, giấc ngủ cho hai con. Nhận thấy hoàn cảnh khó khăn của bà Hìu, năm 20.
Từ số tiền bán rác thu được, Hội Phụ nữ xã Hương Vĩ đã hỗ trợ gia đình bà 10 triệu đồng.
Mua được một con bò sinh sản để giúp bà phát triển kinh tế, giảm bớt khó khăn. Các thứ trong nhà tôi là.
Năm nay tôi 65 tuổi rồi, thế mà giờ hai đứa con thì yếu như thế, càng ngày càng yếu đi. Thế là đến lúc mà phụ nữ bảo là thôi thì hỗ trợ cho con bò à, thì lúc đấy đúng là tôi quá là phấn khởi. Mô hình tiết kiệm từ rác thải mua bò sinh sản tặng hội viên phụ nữ nghèo ở xã Hương Vĩ được triển khai từ năm 2011.
Mỗi gia đình hội viên đều có hai túi rác, một túi để đựng rác thải tái chế và một túi để đựng rác thải không thể tái chế.
Sau đó mỗi quý một buổi, các hội viên trong tri hội sẽ tập trung lại và mang những loại rác thải phế liệu.
Có thể tái chế như vỏ lon, giấy bìa, sắt vụn đi bán. Số tiền thu được từ bán rác sẽ được giữ lại để hỗ trợ mua bò tặng chị em hội viên phụ nữ nghèo.
Mô hình chung tay giúp phụ nữ trẻ em nghèo có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn ở xã Hương Vĩ thì chúng tôi triển khai từ năm 2011 cho đến nay.
Trước khi triển khai thì chúng tôi cũng đã tìm hiểu nguyên nhân phụ nữ nghèo và xây dựng kế hoạch để phát động đến toàn thể chị em.
Để giúp đỡ chị em có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Nhận thấy hiệu quả từ mô hình tiết kiệm mua bò sinh sản tặng hội viên phụ nữ nghèo phát triển.
Kinh tế của Hội Liên hiệp Phụ nữ xã Hương Vĩ, Hội Liên hiệp Phụ nữ huyện Yên Thế đã chỉ đạo các cơ sở hội toàn huyện học tập nhân rộng mô hình.
Năm 2011, toàn huyện mới chỉ có 78 mô hình, thì đến nay toàn huyện đã có 212 mô hình tại 21 cơ sở với hơn 16.000 thành viên tham gia.
Qua thực tiễn thì chúng tôi đánh giá là cái mô hình này hoạt động thực hiện rất là có hiệu quả.
Thứ nhất đó là giúp cho chị em hội viên phụ nữ ý thức được cái việc trách nhiệm của mình trong cái việc mà phân loại và xử lý rác thải để bảo vệ môi trường. Cái thứ hai nữa là thông qua.
Hoạt động này thì có thể tận dụng nguồn tiết kiệm từ những cái rác thải có thể tái chế để giúp cho hội viên nghèo có hoàn cảnh khó khăn.
Trong thời gian tới thì chúng tôi đưa ra cái chỉ tiêu là ít nhất một năm thì Hội Phụ nữ huyện sẽ chỉ đạo 21 xã thị trấn tiết kiệm thông qua cái hoạt động này, tặng ít nhất là 10 con bò.
Cùng với mô hình tiết kiệm mua bò sinh sản tặng hội viên phụ nữ nghèo của xã Hương Vĩ, đến nay trên địa bàn tỉnh Bắc Giang hiện đã phát triển nhiều mô hình tiết kiệm rất hiệu quả.
Như mô hình hũ gạo tiết kiệm, mô hình tiết kiệm tặng lợn giống cho phụ nữ nghèo đã góp phần thiết thực giúp đỡ động viên hội viên có hoàn cảnh khó khăn, nỗ lực phát triển kinh tế, vươn lên để thoát nghèo.
Đồng thời khẳng định vai trò của tổ chức hội trong tham gia thực hiện các nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội tại địa phương.